Thưa quý vị, vào độ tuổi trung niên, khi mật độ xương giảm, tất cả chúng ta, đặc biệt là chị em phụ nữ, đều phải đối mặt với nguy cơ bệnh loãng xương.
Vậy nguyên nhân và triệu chứng của loãng xương ở phụ nữ độ tuổi trung niên như thế nào?
Ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu qua tư vấn của các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.

Bác sĩ có thể chia sẻ những nguyên nhân chính gây tình trạng loãng xương ở phụ nữ trung niên là gì ạ?
Trước hết phải nói đến là sự thiếu hụt trầm trọng canxi trong cơ thể dẫn đến làm giảm canxi trong xương.
Dẫn đến nguy cơ loãng xương.
Thứ hai nữa, các bạn trẻ thì có những thói quen ăn uống không lành mạnh, dùng nhiều chất kích thích như bia rượu, cà phê và hút thuốc lá.
Và các bạn có những rất nhiều bạn và lười vận động thể dục thể thao để làm cho xương bị suy yếu.
Dinh dưỡng canxi và vitamin D trong khẩu phần ăn của người Việt Nam đã bị ảnh hưởng rất nhiều do thói quen ăn uống.
Chưa hợp lý.
Ngoài ra còn gặp trong các trường hợp mà các bạn nhân viên văn phòng ngồi làm việc thời gian kéo dài, ít ra ngoài trời.
Ngoài ra còn có các bạn, một số người còn có thói quen chưa hợp lý như đội mũ, che mạng kín, mặc áo chống nắng thường xuyên.
Dẫn đến làm hạn chế việc tiếp xúc với ánh nắng mặt trời.
Do đó dẫn đến làm giảm tổng hợp vitamin D qua da.
Nữ giới thì.
Xương hơn nam giới.
Bởi vì là khối lượng xương của phụ nữ thì nhẹ hơn của nam giới.
Và thứ hai nữa là phụ nữ khi mà ở độ tuổi sinh nở.
Thì khi mang thai thì lượng vitamin D và canxi sẽ giảm rất nhiều.
Nếu như trong thời gian mang thai mà phụ nữ không được bổ sung canxi và vitamin D đầy đủ.
Thì cái nguy cơ mất xương ở những người phụ nữ sau sinh sẽ rất là cao.
Thế và dẫn đến nguy cơ sẽ làm yếu xương.
Và dẫn đến nguy cơ loãng xương.
Để phòng ngừa loãng xương thì trước hết là phải có chế độ ăn uống đảm bảo đủ canxi, vitamin D.
Thứ hai nữa là phải có thói quen rèn luyện thể lực thường xuyên.
Phù hợp với từng lứa tuổi và từng bệnh lý kèm theo.
Ngoài những cái chế độ ăn uống, dinh dưỡng và rèn luyện thì phụ nữ tuổi trung niên.
Là chúng ta có thể bổ sung các cái nội.

tùy phụ nữ chúng ta có thể bổ sung các nội tiết tố
Thuộc vào tùy tình trạng bệnh lý kèm theo.
Chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Loãng xương là một rối loạn của hệ xương do mật độ khoáng xương thấp.
Giảm chức năng vi cấu trúc xương, giảm sức mạnh xương, từ đó làm tăng nguy cơ bị gãy xương.
Hàng năm ước tính trên thế giới có 200 triệu người mắc bệnh loãng xương.
Cứ 3 phụ nữ lớn hơn 65 tuổi thì có một phụ nữ bị loãng xương.
Ảnh hưởng tới cột sống.
Tại Việt Nam, theo số liệu khảo sát bước đầu của Viện Dinh dưỡng.
Bệnh loãng xương ảnh hưởng tới 1/3 phụ nữ và 1/8 đàn ông trên 50 tuổi.
Việc phát hiện sớm và điều trị kịp thời, phối hợp với một chế độ dinh dưỡng.
Sinh hoạt và làm việc đúng mức là cần thiết nhằm tránh những hậu quả bất lợi của loãng xương.
Khoa cơ xương khớp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được thành lập với hệ thống máy móc hiện đại.
Đáp ứng nhu cầu khám, tầm soát và điều trị bệnh cơ xương khớp đang ngày càng gia tăng ở Việt Nam.
Để bảo đảm sức khỏe cơ xương khớp, chị em ở độ tuổi trung niên nên thăm khám, kiểm tra sức khỏe.
Cũng như có một lối sống khoa học để hạn chế tối đa tình trạng loãng xương.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
hẹn gặp lại